Thưa quý vị, với truyền thống lá lành đùm lá rách, hoạt động từ thiện ở nước ta đã và đang trở thành một phong trào có sức lan tỏa sâu rộng trong toàn xã hội.
Thu hút sự tham gia tích cực ủng hộ của nhiều tổ chức cá nhân nhằm kịp thời hỗ trợ, sẻ chia giúp đỡ với những hoàn cảnh khó khăn.
Tuy nhiên thì một số đối tượng xấu đã lợi dụng lòng thương cảm, tấm lòng nhân ái, thiện nguyện của nhiều tổ chức cá nhân để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vâng, đặc biệt với sự bùng nổ phát triển mạnh mẽ của mạng xã hội, nhiều đối tượng đã triệt để thực hiện hành vi lừa đảo thông qua hình thức là kêu gọi từ thiện để trục lợi.
Thời gian gần đây, không ít bệnh viện trên cả nước đã phải phát đi cảnh báo khi hàng loạt các Facebook, hội nhóm chia sẻ các thông tin kêu gọi giúp đỡ bệnh nhân nghèo khó khăn.
Nhưng hoàn toàn không có trường hợp nào như vậy.
Những ngày qua, hàng loạt trang mạng xã hội như là Facebook, hội nhóm ở Đà Nẵng chia sẻ thông tin kêu gọi giúp đỡ một sinh viên bị tai nạn thương tâm.
Khi đang trên đường về quê thăm cha mắc ung thư giai đoạn cuối, hiện đang cấp cứu tại bệnh viện Đà Nẵng và không có kinh phí điều trị.
Tuy nhiên, qua xác minh làm rõ, Bệnh viện Đà Nẵng khẳng định hoàn toàn không có trường hợp bệnh nhân nào như vậy tại bệnh viện.
chính vì vậy trang facebook và facebook của bệnh viện đà nẵng không có trường hợp nào như vậy
Phòng công tác xã hội của bệnh viện đã đăng bài cảnh báo để người dân tránh bị lợi dụng.
Mấy bài này của bọn nghiện ngập, siêng ăn, lười làm, đăng lên nhằm lừa đảo lòng hảo tâm của mọi người.
Mình thấy đầy bài, có bài đăng cách đây 5 năm vẫn đem ra đăng.
Nghề từ thiện giờ hot thật, hy vọng cơ quan điều tra xử lý quét sạch thể loại kinh doanh lòng tốt của mọi người dùng.
Đúng là bọn gian manh đánh vào tâm lý các nhà hảo tâm để chiếm đoạt tiền.
Pháp luật phải trừng trị bọn bất lương này. Mình cũng đã gửi tiền vào các trang này.
Trước đó, Bệnh viện Chợ Rẫy Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã phát thông tin cảnh báo khẩn giả mạo thông tin kêu gọi giúp đỡ.
Theo đó, bệnh viện có nhận được thông tin chia sẻ về một trường hợp kêu gọi cộng đồng mạng giúp đỡ do gặp hoàn cảnh khó khăn.
Không có tiền thuê xe để đưa xác chồng về.
Tuy nhiên, không có trường hợp nào như vậy.
Từ những vụ việc trên, cư dân mạng cũng đã chỉ ra thủ đoạn của các đối tượng lừa đảo.
Đó là đăng bài mô tả trường hợp khó khăn, hoàn cảnh thương tâm, không có kinh phí điều trị.
Đính kèm số tài khoản nhận giúp đỡ.
Để tạo niềm tin, bên dưới các bài viết chia sẻ có nhiều tài khoản ảo vào bình luận bày tỏ muốn giúp đỡ.
Đã chuyển khoản tiền hỗ trợ nhằm lừa những người có tấm lòng nhân ái.
Lừa đảo dạng này rất nhiều, phổ biến, quy mô lớn trên mạng xã hội, trong các hội nhóm ở tất cả các tỉnh thành.
Chúng dùng hình ảnh các bệnh nhân, người chết, đa phần là trẻ em.
Để kêu gọi từ thiện qua tài khoản ngân hàng.
Các nick lừa đảo đều là nick giả hoặc hack của người khác.
Các hình ảnh được dùng xuyên suốt nhiều năm.
Tên người nhận chuyển khoản được dùng cho các hình ảnh khác nhau trong nhiều năm.
Ăn thua gì? Chúng nó còn đăng ảnh cầu cứu, chết không có tiền chôn cất.
Cứ vài ngày đăng lại một lần, với tổng số thời gian đủ để người chết bốc mùi rồi cơ.
Tôi không bao giờ tin các lời kêu gọi từ thiện trên Facebook.
Vào mục những hoàn cảnh khó khăn.
Trên các trang báo lớn, đã có phóng viên xuống hiện trường điều tra, đảm bảo đúng thực tế.
Chuyển khoản vào thẳng tài khoản của đối tượng khó khăn theo thông tin bài báo đăng là yên tâm.
Trục lợi từ tình thương, sự nhân ái của người khác là hành vi đáng lên án và cần phải xử lý nghiêm.
Nhưng điều cư dân mạng lo lắng đó là những kẻ lừa đảo sẽ làm giảm lòng tin của xã hội.
Mỗi người dù gửi ít tiền nhưng số ủng hộ rất đông.
Nên kẻ lừa đảo có thể chiếm đoạt lượng tiền lớn.
Nạn nhân sau đó chắc chắn sẽ có tâm lý nghi ngờ với những trường hợp cần giúp đỡ khác.
Nhưng trên thực tế, có biết bao hoàn cảnh khó khăn thật sự.
Lòng tốt là thứ rất quý, nhưng bị những con người này gây tổn thương và bào mòn đi.
Cần phải nghiêm trị những đối tượng lợi dụng để trục lợi này.
Đạo đức lương tâm mất hết, thật giả lẫn lộn, cuối cùng những mảnh đời thật sự cần được giúp đỡ.
Thì không nhận được. Rất mong làm nghiêm, loại bỏ những con sâu làm dầu nồi canh, trục lợi.
Bằng nghề từ thiện. Những con người này làm xói mòn và băng hoại niềm tin.
Sau này, khi ai đó có lòng từ thiện, họ cũng ngần ngại giúp đỡ những hoàn cảnh khó khăn vì không thể phân biệt thật hay giả.
Đề nghị một bản án nghiêm khắc.
Trên thực tế, tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản có khung hình phạt từ 3 năm tới chung thân.
Nhưng nếu lợi dụng kêu gọi từ thiện để phạm tội sẽ tăng nặng trách nhiệm hình sự.
Tuy nhiên, cư dân mạng cũng kêu gọi.
Để hoạt động từ thiện đúng mục đích, lòng tốt được đặt đúng chỗ.
Thì mỗi tổ chức cá nhân cần phải nâng cao cảnh giác, tỉnh táo trước các thủ đoạn kêu gọi từ thiện trên mạng xã hội.
Cần thận trọng tìm hiểu, kiểm chứng kỹ các thông tin, nên liên hệ với chính quyền địa phương, bệnh viện để kiểm chứng thêm.
Còn bạn, bạn đã khi nào bị mắc bẫy lừa đảo của những kẻ mạo danh kêu gọi từ thiện chưa?
hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của chuyên hình công an nhân dân